Trên biển trong ngày và đêm nay, khu vực có thời tiết xấu vẫn tiếp tục diễn ra với vùng biển phía Nam.
Bao gồm khu vực Nam Biển Đông, trong đó có cả khu vực huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện gió giật mạnh cấp 7, cấp 8 gây khó khăn cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.